Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và tiến tới kỷ niệm 50 năm nhà tình báo lỗi lạc.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc hy sinh.
Trung tâm Nghiên cứu Bảo tồn và Phát huy Văn hóa Dân tộc phối hợp với thân nhân gia đình và đồng đội đã tổ chức hội thảo khoa học.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc, người cộng sản kiên trung, mẫu mực, nhà tổ chức, chỉ huy và hoạt động tình báo xuất sắc.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc Hoàng Minh Đạo là một nhân vật đặc biệt và một nhân cách đặc biệt.
Ông là người đặt nền móng cho sự ra đời của ngành tình báo quốc phòng, đồng thời cũng là người chỉ huy đầu tiên của ngành tình báo quân sự Việt Nam.
Với những đóng góp của mình, ông vinh dự là người duy nhất trong số các anh hùng liệt sĩ được tặng huân chương Hồ Chí Minh cao quý.
Anh hùng liệt sĩ Đào Phúc Lộc cùng những đồng chí đồng đội của ông đã từng tham dự vào khá nhiều sự kiện quan trọng ở những thời điểm bước ngoặt của lịch sử nước nhà.
Vì thế những hồi ức của các đồng đội với sự dày công sưu tầm của tiến sĩ Đào Thị Minh Vân, con gái đầu lòng của ông, là nguồn tư liệu quý giá tin cậy, làm sống lại cuộc đời và sự nghiệp của người anh hùng đã trở thành huyền thoại.
Đồng thời cũng là những tư liệu tham khảo có giá trị giúp cho chúng ta hiểu thêm quá trình ra đời và phát triển của ngành tình báo quân sự nói riêng và lịch sử cận hiện đại nước nhà nói chung.